Ngày 31 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết trong 24 giờ qua, toàn tỉnh đã ghi nhận thêm 515 ca dương tính với COVID-19.
Đây là số ca phát hiện trong ngày nhiều nhất từ trước cho đến nay trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trong tổng số 515 ca dương tính mới, trong đó 131 ca phát hiện qua sàng lọc và 383 ca trong khu cách ly phong tỏa.
Như vậy, tổng số ca dương tính với Covid-19 trong đợt dịch thứ tư là 4.400.
Trong đó thành phố Biên Hòa nhiều nhất với 2.090 ca, Nhân Trạch 788 ca, Vĩnh Cửu 622 ca, Trảng Bom 254 ca, Thống Nhất 193 ca, 18 ca đã tử vong.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, số ca bệnh tăng nhanh khiến việc chuẩn bị các bệnh viện dã chiến không theo kịp.
Nhân lực cũng không còn để huy động tham gia các khâu điều tra, truy vết, lấy mẫu xét nghiệm, gây rất nhiều khó khăn cho ngành y tế.
Ngành y tế đề xuất ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, chính quyền các địa phương cần khẩn trương kiểm tra tất cả các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát ngay và xem xét việc có tiếp tục cho hoạt động không, cần sớm thực hiện phân tầng f.
Trên cơ sở đó giao các huyện thành phố tổ chức các bệnh viện giải chiến quản lý F ở tầng 1.
Các bệnh viện tỉnh và sở y tế tập trung cho việc tổ chức lại các bệnh viện đã có và bổ sung thêm một số bệnh viện ở tầng 2, tầng 3.
Cơ cấu lại nhân lực y tế và trang thiết bị phù hợp theo phân tầng điều trị bệnh nhân covid mười chín.